Thưa quý vị, không giống như một số di sản phi vật thể khác, cồng chiêng Tây Nguyên được công nhận.
Đó là do sự kết hợp của hai yếu tố bao gồm không gian và nghệ thuật.
Chính vì vậy, việc bảo tồn di sản cần quan tâm đến cả hai yếu tố này.
Tuy nhiên, kể từ khi UNESCO công nhận là di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại, 13 năm qua, sự biến đổi của không gian văn hóa cồng chiêng Tây Nguyên đã và đang là nỗi lo của các nhà quản lý. Nếu chỉ trình diễn cồng chiêng thì chưa đủ điều để tạo thành di sản độc đáo này. Hiện.
Nay, cuộc sống hiện đại với tác động của nền kinh tế thị trường, không gian văn hóa cổng chiêng với những gian nhà dài, bến nước, nương rẫy, nhà mồ, không gian rừng đang bị mất dần trong đời sống cộng đồng các dân tộc bản địa. Bên cạnh đó, việc thay đổi phương thức sản xuất kéo.
Theo những biến đổi trong nếp sống, sinh hoạt của người dân đã tác động tiêu cực đến việc lưu giữ các nhạc cụ.
Cũng như gìn giữ những ngôi nhà truyền thống của mình. Ảnh hưởng của cái kinh tế.